Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có cuộc họp giao ban trực tuyến với lãnh đạo các quận huyện thị xã quý 2 năm 2000.
Thông tin về ba nội dung quan trọng: kiểm điểm tiến độ giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Triển khai kế hoạch bảo đảm cấp thoát nước mùa hè năm 2019 và công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh tìm kiếm cứu nạn.
Sau khi nghe các ý kiến đại biểu thảo luận, phát biểu tại hội nghị.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nêu rõ.
Việc giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản trên địa bàn thành phố rất chậm, thậm chí đang có xu hướng chậm dần.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố cần kiểm điểm lại vấn đề này một cách hết sức nghiêm túc, phân rõ trách nhiệm.
Về vấn đề bảo đảm thoát nước và chống ngập úng khu vực nội thành trong mùa mưa lũ hai nghìn.
Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải cho biết, theo báo cáo, toàn thành phố vẫn còn 16 điểm úng ngập cục bộ.
Trong khi đó, thời tiết diễn biến ngày càng cực đoan, do vậy cần triển khai xử lý cấp bách hơn vấn đề này.